Và các bạn theo dõi bản tin nhanh sáng ngày 7 tháng 1 với các tin tức thời sự cập nhật. Liên quan đến vụ việc gia đình người Hàn Quốc bị sát hại khiến người vợ tử vong, chồng và con gái bị thương, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã phê chuẩn các quyết định.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhận được tin báo của người dân về một vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên trên đường Nguyễn Thái Học, phường 1, thành phố Vĩnh Long.
Công an phường 1 thành phố Vĩnh Long đã nhanh chóng triển khai lực lượng xuống địa bàn, đồng thời khống chế bắt giữ ba đối tượng có liên quan.
Ba đối tượng bị bắt giữ là Sơn Minh Trung, Đào Lê Nhật Vi và Võ Minh Trọng.
Trung là đối tượng có một tiền án về tội giao cấu trẻ em và Trọng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hai xe mô tô, một cây roi điện và một cây dao tự chế.
Hiện công an phường 1 thành phố Vĩnh Long đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau một thời gian theo dõi, tối qua Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Đức, 34 tuổi.
Trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét nhanh phòng ngủ của Đức, lực lượng chức năng phát hiện một gói lớn heroin, một cân tiểu ly.
Kim tiêm và một số dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Khai nhận với cơ quan công an, số ma túy trên Đức mua của một đối tượng không rõ lai lịch và hẹn giao dịch.
Tại khu vực trung cư Phước Lý, hiện vụ việc đang tiếp tục được công an quận Cẩm Lệ điều tra làm rõ.
Xả nước thải có chứa các thông số môi trường vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải vượt quá 10 lần.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Yên Tâm đã bị Ủy ban nhân dân huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng ra quyết định xử phạt 294 triệu đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Yên Tâm chuyên thu mua vỏ cà phê, sản xuất phân bón hữu cơ.
Tại địa chỉ 744B quốc lộ 20, thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, do ông Trần Văn Yên làm giám đốc.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn kiểm tra phát hiện công ty xả nước thải có chứa các thông số môi trường vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải.
Vượt quá 10 lần, không có bản kế hoạch bảo vệ môi trường do Ủy ban nhân dân huyện cấp.
Ubnd huyện Đức Trọng yêu cầu công ty thực hiện các biện pháp khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường.
Và khắc phục trong vòng 10 ngày kể từ ngày ban hành quyết định xử phạt.
Mặc dù phải còn khoảng 2 tuần nữa thì mới đến Tết Nguyên đán Canh Tý.
Tuy nhiên lúc này việc mua vé xe Tết đã gặp rất nhiều khó khăn, nhiều nhà xe đã treo biển hết vé.
Có nhà xe đã báo hết vé giường nằm từ ngày 25 đến ngày 29 tháng Chạp.
Trong khi đó có nơi giá vé đã được tăng gần gấp đôi.
Các nhà xe còn vé cũng rất khan hiếm vé xe giường nằm, giá vé tăng lên cao theo từng ngày.
Theo đại diện bến xe miền Đông, hành khách có xu hướng tìm vé xe của các nhà xe khách lớn.
Dẫn đến tình trạng vé của các nhà xe này hết, trong khi kho vé của bến thì vẫn còn nhiều.
Toàn bộ xe tăng cường và xe bến thuê đều là xe chất lượng cao.
Do đó hành khách hoàn toàn yên tâm khi.